Thưa quý vị và các bạn, hiện nay với tiến bộ của y học, tại một số bệnh viện đã triển khai kỹ thuật hút u vú chân không dưới hướng dẫn của siêu âm VABB nhằm loại bỏ các tổn thương u vú lành tính. Phương pháp.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé